Tính từ 18 h ngày 28 tháng 11 đến 18 h ngày hôm nay 29 tháng 11.
Việt Nam ghi nhận thêm hai ca mắc covid mười chín mới đều đã được cách ly ngay sau khi nhập cảnh.
Nâng tổng số ca mắc covid mười chín tại Việt Nam lên 1.343 ca.
Tính từ 18 h ngày 28 tháng 11 đến 18 h ngày 29 tháng 11.
Việt Nam ghi nhận thêm 2 ca mắc COVID-19 mới, đều đã được cách ly ngay sau khi nhập cảnh.
Nâng tổng số ca mắc COVID-19 tại Việt Nam lên 1.340.
Trong đó, số ca điều trị khỏi hiện là 1.179 ca, số ca còn đang điều trị là 129 ca, số ca tử vong là 35 ca.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 15.375 người.